Ngày 8 tháng 3 là ngày quốc tế phụ nữ, ngày mà những người phụ nữ được tôn vinh.
Ngày nam giới thể hiện sự chăm sóc yêu thương cho người phụ nữ mà họ yêu quý.
Nhưng những người phụ nữ ở bản Hía, cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng lại không được như thế.
Họ chỉ mong muốn được làm việc vào những ngày đó.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Cao Bằng.
Gần 20 năm nay, ngày nào chị Phạm Thị Thu sống tại bản Hía, xã Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Cũng ra cửa khẩu chờ những chuyến xe đầy ắp hàng để bốc vác.
Đây cũng là công việc mang lại thu nhập chính của gia đình chị.
Với những người phụ nữ khác, bốc vác là công việc nặng nhọc và chỉ dành cho nam giới.
Nhưng đối với chị Thu và những người phụ nữ này thì bốc vác là việc hàng ngày như làm việc nhà.
Bọn em vào thực làm cái công việc này là nếu mà chưa quen ấy thì cũng vất vả thật.
Cũng ấy rồi nhưng mà bọn chị ở đây cũng làm cũng lâu ngày quen rồi thì cũng thấy bình thường.
Nếu mà những người khác vào không làm quen cũng thấy vất vả lắm em ạ.
Mỗi ngày.
Cửa khẩu Trà Lĩnh xuất nhập cảnh cho hàng trăm tấn hàng hóa.
Chủ yếu là hàng trái cây và hàng tiêu dùng.
Tất cả các công đoạn trong bốc dỡ hàng hóa ở đây.
Từ xe lớn sang xe nhỏ đều được thực hiện thủ công trên đôi vai của những người phụ nữ này.
Điều đặc biệt hơn là tại bản Hía chỉ có hơn 60 hộ.
Thì gần như tất cả phụ nữ đều lựa chọn công việc này.
Số người phụ nữ thì nó chiếm vào tầm độ 40 người, 40 nhân khẩu.
Còn nam thì nó chỉ tầm 20 người đổ lại thôi.
Hầu như là phụ nữ làm việc nhiều hơn.
Đối với các chị, ngày 8 tháng 3 cũng giống như những ngày thường.
Mặc dù biết đó là ngày của các chị được nghỉ ngơi.
Song đó không phải là điều mà các chị mong chờ nhất.
Ở đây chỉ muốn kiếm tiền thôi.
Tại vì tiền phụ nữ bây giờ thì lo lắng các khoản.
Đâm ra là chỉ muốn đi làm.
Ngày tám tháng 3 là để tôn vinh những người phụ nữ.
Nhưng đối với những người phụ nữ ở bản Hía.
Có lẽ ngày tám.

Sẽ là ngày các chị được tôn vinh khi có thật nhiều những chuyến hàng.
Để các chị có thể kiếm thêm thu nhập, trang trải cuộc sống của gia đình.